Phóng viên báo Sức khỏe Đời sống tại Đà Nẵng đã phỏng vấn anh Hồ Tấn Phước, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Nại Hiên Đông, thành phố Đà Nẵng.
Xin ông cho biết phường Nại Hiên Đông đã thành lập được bao nhiêu tổ giám sát Covid cộng đồng ạ?
Nhận định tình hình dịch bệnh Covid-19 lần này hết sức là phức tạp.
Ngay từ những ngày đầu thì chúng tôi cũng đã chủ động thành lập 24 tổ phòng chống dịch trên địa bàn phường.
Trong đó thì có 21 tổ là ở các khu dân cư, còn lại là 2 tổ xử lý cơ động và một tổ là xử lý về y tế.
Lực lượng tham gia các cái tổ ở khu dân cư thì đa phần là các cô chú trong chi bộ, tổ dân phố cũng như các chi hội đoàn thể, các chú hội viên của cựu chiến binh.